Biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với 6 đối tượng nguyên lãnh đạo công ty cổ phần than Tây Nam Đá Mài thuộc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam Vinacomin về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. 6 bị can bị khởi tố gồm Phạm Văn Hà, 51 tuổi, nguyên giám đốc, Phạm Cao Nghĩa, 56 tuổi, cùng Đỗ Quang Hưng, 45 tuổi, phó giám đốc, Phạm Phú Mỹ, 51 tuổi, trưởng phòng trắc địa địa chất, Nguyễn Kiên Cường, 37 tuổi, trưởng phòng kỹ thuật sản xuất và Nguyễn Thị Thanh Bình, 43 tuổi, phó trưởng phòng kế toán, công ty cổ phần Than Tây Nam Đá Mài.
Trong 6 bị can nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Văn Hà, Đỗ Quang Hưng và Nguyễn Kiên Cường. Ba bị can còn lại bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các quyết định và lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Được biết hành vi của các bị can trong 2 năm vừa qua đã nâng khống cung độ vận chuyển đất đá.
Qua đó lập khống chứng từ để Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam quyết toán khoảng 95 tỷ đồng.
Một phần số tiền này đưa vào quỹ lương của công ty để ăn chia theo chức danh.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm rõ hành vi gian dối.
Và việc sử dụng số tiền nêu trên của các bị can, người có liên quan.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra làm rõ vụ án làm giả giấy tờ.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 8 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức bắt giữ đối tượng Nguyễn Mạnh Khang sinh năm một nghìn chín.
Trú tại số nhà 16 Nguyễn Cừ, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, khi đang thực hiện hành vi làm giả giấy tờ.
Tiến hành khám xét nơi ở của Khang, cơ quan điều tra thu giữ nhiều loại phôi và cả giấy tờ của cơ quan tổ chức đã được làm giả.
Chủ yếu là các văn bằng, chứng chỉ, học bạ, hồ sơ công chứng.
Nguyễn Mạnh Khang khai nhận trong quá trình phạm tội, Khang có sử dụng một số đối tượng chân rết đi liên hệ.
Tìm người có nhu cầu làm giả giấy tờ.
Sau đó Khang lên mạng tìm hiểu các kiểu mẫu, văn bằng, giấy tờ phù hợp cùng nhiều thủ đoạn tinh vi để sản xuất ra giấy tờ tài liệu mà nhìn bề ngoài thì rất khó có thể phát hiện.
Tùy loại giấy tờ khác nhau mà Khang bán cho khách với giá từ 500.000 đồng cho đến vài triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương làm rõ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, ở các vùng nông thôn của tỉnh Bạc Liêu, tình trạng người dân tham gia chơi hụi khá phổ biến.
Lợi dụng thực trạng này, nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đây là đối tượng Lý Thị Loan, sinh năm 1974, chú xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Từ đầu năm 2013 đến cuối năm 2014, Lý Thị Loan đã trực tiếp đứng ra tổ chức khui 7 dây hụi với các hình thức như hụi tháng 500.000 đồng, 300.000 đồng cho người dân tham gia.
Lợi dụng lòng tin của người dân.
Việc người chơi không kiểm soát, theo dõi, đối tượng Loan đã lập tên khống để hốt hụi và đã chiếm đoạt số tiền gần 250 triệu đồng của người dân.
Sự việc trên được người dân trình báo đến cơ quan công an và Lý Thị Loan đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn đây là đối tượng Hà Thị Linh, sinh năm 1982, trú xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long. Cùng thủ đoạn lừa đảo như Lý Thị Loan, trong thời gian từ tháng 6 năm 2013 đến tháng 2 năm 2014, với các hình thức như hụi tuần, hụi 10 ngày, hụi nửa tháng, hụi tháng, đối tượng Hà Thị Linh đã chiếm đoạt số tiền 230 triệu đồng của người dân. Dạ.

Bước đầu cơ quan công an xác định nạn nhân bị giết là chị Lê Thị Lam, sinh năm 1989, quê ở tỉnh Hà Nam, tạm trú tại nhà trọ thuộc khu phố Đồng An 3, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An.
Còn hung thủ chính là chồng của nạn nhân, tên Đinh Văn Trường, sinh năm 1986, cùng quê ở tỉnh Hà Nam, đang tạm trú tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Được biết, hai vợ chồng Trường và Lam đã ly thân cách đây 4 tháng.
Vào chiều ngày 8 tháng 9, Trường đi từ huyện Bầu Bàng đến phòng trọ của chị Lam để nói chuyện thì giữa hai người nảy sinh mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Trường dùng dao đâm vào ngực chị Lam làm chị Lam chết tại chỗ.
Sau đó đối tượng này dùng dao đâm vào bụng mình để tự sát.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, đưa đối tượng Trường đi cấp cứu, đồng thời khám nghiệm hiện trường, tử thi, thu thập chứng cứ để điều tra làm rõ vụ việc.
Do có sự vào cuộc đồng bộ của các cấp chính quyền và các ngành chức năng, trong đó có lực lượng công an tỉnh Phú Thọ, tình trạng khai thác cát sỏi trái phép trên tuyến sông Lô đã được ngăn chặn.
Tuy nhiên, do lợi nhuận từ việc khai thác cát sỏi rất lớn nên không ít các đối tượng đã chuyển địa điểm hoạt động từ sông Lô sang sông Đà hoặc sông Hồng nhằm tránh việc kiểm tra xử lý của lực lượng chức năng.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được khi cùng cán bộ phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Phú Thọ tiến hành bắt giữ phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đà.
Chủ tàu là Đỗ Văn Thương, sinh năm 1987.
Thường trú xóm Mị, xã Yên Mậu, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Cùng với hai đối tượng khác là Bùi Văn Ngọc sinh năm 1994 và Bùi Văn Vương sinh năm 1987 đều ở huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, đang vận hành máy hút để hút cát từ lòng sông Đà lên khoang tàu.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Thương không xuất trình được các giấy tờ có liên quan đến phương tiện cũng như chứng chỉ chuyên môn và việc cấp phép khai thác mỏ cát tại vị trí bị bắt giữ.
Phòng Cảnh sát đường thủy đã tạm giữ phương tiện để báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ quyết định xử lý theo quy định của pháp luật. Chủ phương tiện giao em chạy.

Mặc dù lực lượng công an đã bắt giữ và xử lý kiên quyết đối với các hành vi khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đà.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận nên các đối tượng vẫn tiếp tục thực hiện việc khai thác cát trái phép.
Qua đó, đòi hỏi mỗi người dân cũng như các cấp chính quyền địa phương cần phối hợp với lực lượng công an.
Làm tốt công tác phòng ngừa tố giác tội phạm, đấu tranh với hành vi vi phạm pháp luật, bảo vệ nguồn tài nguyên cát sỏi trên các tuyến sông.
Tin quốc tế, hãng thông tấn Iraqi News đưa tin các phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng mới đây đã bắt cóc 127 trẻ em.
Ở thành phố Mosul, Iraq do nhóm khủng bố này chiếm giữ để huấn luyện các em tham gia lực lượng của chúng.
Nguồn tin dẫn lời quan chức thuộc Đảng Dân Chủ người Quốc.
Xác nhận IS đã bắt cóc 127 trẻ em ở độ tuổi từ 11 đến 15 trong vài ngày qua.
Các em đã được đưa tới những trại đặc biệt để huấn luyện sử dụng vũ khí và thực hiện các hoạt động khủng bố.
Được biết, đây không phải là lần đầu tiên IS huấn luyện và sử dụng trẻ em để thực hiện tội ác.
Nhiều vụ đánh bom cảm tử và thậm chí là nổ súng trong thời gian vừa qua đều do những thành viên rất nhỏ tuổi của tổ chức khủng bố này thực hiện.
Bốn cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã thiệt mạng trong vụ đánh bom xảy ra ngày hôm qua tại tỉnh miền đông Iğdır.
Chỉ 2 ngày sau khi 16 binh sĩ của nước này cũng thiệt mạng trong hai vụ nổ bom liên tiếp tại một khu vực đông nam của Thổ Nhĩ Kỳ.
Các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ cho hay vụ đánh bom tại Iğdır nhiều khả năng là do nhóm phiến quân người quốc gây ra, tương tự như vụ việc cách đây 2 ngày.
Cái chết của những binh sĩ nói trên đã khiến Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Ahmet Davutoglu ngày 7 tháng 9 thề sẽ quét sạch phiến quân người quốc.
Ra khỏi khu vực miền núi ở miền đông nước này.
Ngày hôm qua, Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã tiến hành một loạt các cuộc không kích kéo dài 6 giờ đồng hồ tại miền Bắc Iraq, khiến ít nhất 40 chiến binh người quốc phải thiệt mạng.
Sau gần 40 ngày xảy ra thảm kịch tại kho hóa chất ở thành phố Thiên Tân, Trung Quốc, số người chết hiện đã tăng lên con số 162 người và vẫn còn 11 người mất tích.
Theo số liệu từ cơ quan cứu hộ Trung Quốc, trong số những nạn nhân thiệt mạng có 96 nhân viên cứu hộ.
mười một cảnh sát và năm mươi nhân viên
Thường, hàng trăm người vẫn đang phải điều trị tại bệnh viện.
Hiện nhà chức trách nước này vẫn đang nỗ lực giải quyết hậu quả và mở rộng điều tra toàn diện về nguyên nhân của vụ nổ gây thương vong và thiệt hại nặng nề đối với nền kinh tế và môi trường.
Sang đến ngày 12 trời chuyển nhiều mây và sẽ có mưa rào và dông rải rác, nên nhiệt độ sẽ giảm với nhiệt độ phổ biến ở mức là từ 28 đến 32 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ cũng có kiểu thời tiết tương tự với các tỉnh phía Tây.
Trong những ngày tới, thời tiết trên khu vực sẽ có sự chuyển biến do ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ phía Bắc được tăng cường xuống phía Nam nên toàn khu vực lại chuyển nhiều mây, có mưa rào và dông, nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần, thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Thậm chí là các tỉnh vùng núi còn se se lạnh khi đêm về, với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Nắng nóng sẽ chấm dứt hoàn toàn tại miền Trung trong ngày hôm nay. Dự báo trong 3 ngày tới, mặc dù hệ thống gây mưa chưa thực sự rõ rệt, tuy nhiên các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế sẽ chịu ảnh hưởng của trường gió đông dấu ẩm nên trời khá nhiều mây, mưa rải rác có khả năng xảy ra trong khoảng chiều tối, đêm và sáng. Nhiệt độ từ 30 đến 33 độ.